Thông điệp 5T, pháo đài chống dịch COVID-19 trong tăng cường giãn cách xã hội.
Tuân thủ nghiêm 5K.
Thực hiện nghiêm giãn cách xã hội, ai ở đâu ở đó.
Cách ly người với người, nhà với nhà, xã với xã.
Thực hiện nghiêm 5K khi phải ra khỏi nhà.
Giữ khoảng cách, đeo khẩu trang, khử khuẩn, không tụ tập đông người, khai báo y tế.
Thực phẩm đủ tại nhà.
Cung cấp cơ bản lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm để người dân an tâm ở nhà.
Đảm bảo an sinh xã hội tại nhà.
Đặc biệt quan tâm tới gia đình có người nhiễm, người có hoàn cảnh khó khăn, nhóm dễ bị tổn thương.
Thầy và thuốc tại gia.
Bảo đảm mọi người dân được chăm sóc y tế.
Tổ chức trạm y tế lưu động tại các xã phường.
Tổ chức tổ chăm sóc Covid dựa vào cộng đồng.
Mỗi xã phường có thể tổ chức nhiều tổ y tế lưu động khác nhau.
Để người dân được tiếp cận dịch vụ y tế.
Để tổ chức quản lý chăm sóc người nhiễm tại các địa phương áp dụng cách ly, điều trị F0 tại nhà.
Sơ cấp cứu ban đầu và phát thuốc điều trị bệnh mãn tính cho nhân dân.
Test Covid tất cả.
Thực hiện xét nghiệm toàn bộ người dân.
Đặc biệt là tại các địa bàn có nguy cơ rất cao hoặc nguy cơ cao.
Để sàng lọc, phát hiện sớm người nhiễm, hạn chế lây lan ra cộng đồng và tổ chức chăm sóc người nhiễm phù hợp.
Hướng dẫn người dân tự xét nghiệm dưới sự giám sát của nhân viên y tế hoặc đội ngũ tình nguyện.
Thực hiện gộp mẫu theo hộ gia đình.
Tiêm chủng tại phường xã.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín ngay ở xã, phường, tại trạm y tế hoặc điểm tiêm lưu động.
Bố trí nhiều điểm tiêm cố định và lưu động tại các trạm y tế, trạm y tế lưu động, các địa điểm gần dân nhất.
Để người dân trong các nhóm đối tượng tiêm chủng, người không thể di chuyển ra khỏi nhà được tiêm vaccine phòng COVID-19 sớm nhất.
Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.